Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang điều tra vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra vào ngày 5 tháng 4 năm 2018 tại thôn Xuân Nhân, xã Xuân Dục, huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra thông báo tìm người bị hại.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khởi tố các bị can gồm Trần Thị Cảnh.
Chú thôn Vân Nội, xã Hồng Tiến, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên; Nông Thị Hoài, chú xã Văn Lăng, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Nguyễn Thị Phương, chú xã Yên Minh, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn đưa ra thông tin gian dối việc có người nhà mới đào được tượng cổ bằng đồng đen.
Sau đó bị thần kinh điên dại, muốn các nhà sư làm lễ cúng. Các bị can đã tiếp cận tạo lòng tin cho các nhà sư tin tưởng.
Tiếp đó các bị can bán tượng cho nhà sư, chiếm đoạt tiền với giá trị lớn.
Thực tế nguồn gốc các tượng bán cho người bị hại là hàng mỹ nghệ bằng kim loại mua tại các cửa hàng bán đồ thờ cúng.
Sau đấy bôi đất và tượng cho giống tượng cổ mới đào được.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đề nghị các cá nhân tổ chức.
Bị các bị can nêu trên lừa đảo chiếm đoạt tài sản, liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra để được xem xét và giải quyết.
Địa chỉ liên hệ là văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên, đường Hải Thượng Lãn Ông, phường Hiến Nam, thành phố Hưng Yên.
Số điện thoại 0221 356 5320 hoặc gặp điều tra viên Đặng Quốc Sử, số di động 0983 809.